Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí Trương Đức Giang.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc.
Nhân đại Trung Quốc dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Trung Quốc.
Đang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Tổng Bí thư hoan nghênh đồng chí Trương Đức Giang dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Trung Quốc.
Sang thăm Việt Nam trong bối cảnh quan hệ Việt Nam Trung Quốc đang trên đà phát triển tích cực.
Tổng Bí thư đánh giá cao kết quả các cuộc hội đàm, hội kiến giữa đồng chí Trương Đức Giang.
Với các đồng chí lãnh đạo Việt Nam.
Tổng Bí thư khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng việc phát triển quan hệ láng giềng hữu nghị.
Đối tác hợp tác chiến lược toàn diện với Trung Quốc, đồng thời đề nghị hai bên nỗ lực triển khai thực hiện tốt.
Các nhận thức chung đã đạt được giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, nhà nước trên tinh thần nói đi đôi với làm.
Duy trì thường xuyên tiếp xúc, trao đổi cấp cao, phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác, nâng cao chất lượng.
Hiệu quả các dự án đầu tư, đẩy mạnh giao lưu, hợp tác, cùng nhau kiểm soát tốt bất đồng trên tinh thần tôn trọng lợi ích của nhau.
Và luật pháp quốc tế, duy trì hòa bình ổn định và xu thế phát triển lành mạnh của quan hệ hai nước.
Đồng chí Trương Đức Giang bày tỏ vui mừng sang thăm Việt Nam, trân trọng chuyển lời hỏi thăm thân thiết của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Tập Cận Bình đến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nhiệt liệt chúc mừng thành công của Đại hội 12 Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và những thành tựu to lớn mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã đạt được trong công cuộc mới.
Đồng chí Trương Đức Giang thông báo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về kết quả Hội nghị Trung ương 6 của Đảng Cộng sản Trung Quốc vừa qua.
Mong muốn hai bên tăng cường tin cậy chính trị, trao đổi kinh nghiệm, kết nối chiến lược phát triển.
Đẩy mạnh hợp tác về kinh tế và trên các lĩnh vực khác, phối hợp làm tốt công tác tuyên truyền.
Giáo dục nhằm củng cố nền tảng xã hội cho quan hệ hữu nghị và đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Việt không ngừng phát triển tốt đẹp.